Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng ngày hôm nay 16 tháng 10.
Cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới. Hiện tổng số ca mắc COVID-19 vẫn là 1.124 người.
Trong 1.124 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 16 tháng 10 đã có số ca điều trị khỏi là 1.030 ca.
Số ca còn đang điều trị là 59 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.386 người.